Những nhiệm vụ mà Việt Nam ưu tiên thực hiện trong nhiệm kỳ 2 năm sắp tới cũng là những vấn đề.
Nóng mà Hội đồng Bảo an đang chú trọng giải quyết trong những năm qua. Do đó.
Việc thực hiện hóa những mục tiêu đó sẽ đặt ra những thách thức không nhỏ đối với Việt Nam.
Khi ngồi trên ghế nóng. Và chúng ta hãy cùng nghe xem các nhà ngoại giao kỳ cựu nói gì về những.
Kỳ vọng và thách thức dành cho Việt Nam, nước ủy viên không thường trực của Hội đồng Bảo an nhiệm kỳ.
Thách thức trước tiên đó là mâu thuẫn và bất đồng về quan điểm chính trị giữa năm ủy viên thường trực của Hội đồng Bảo an ngày càng gia tăng.
Gây trở ngại cho rất nhiều quốc gia, trong đó có Việt Nam. Do đó, Việt Nam sẽ phải hợp tác hiệu quả với 9 ủy viên không thường trực khác.
Nếu muốn có được sự đồng thuận trong giải quyết các vấn đề quốc tế.
thách thức trước tiên đó là mâu thuẫn và bất đồng về quan điểm chính trị giữa năm ủy viên thường trực của hội đồng bảo an ngày càng gia tăng gây trở ngại cho rất nhiều quốc gia trong đó có việt nam
do đó việt nam sẽ phải hợp tác hiệu quả với chín ủy viên không thường trực trong đó có việt nam do đó việt nam sẽ phải hợp tác hiệu quả với chín ủy viên không thường trực trong đó có việt nam

do đó việt nam sẽ phải hợp tác hiệu quả với chín ủy viên không thường trực trong đó có việt nam